Trong vụ án này, bị can Lê Dũng, giám đốc công ty cổ phần thực phẩm công nghệ Sài Gòn, bị đề nghị truy tố về 3 tội buôn lậu, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bị can Trần Thị Bích Tuyền bị đề nghị truy tố về 3 tội: buôn lậu, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đưa hối lộ.
10 bị can tham gia giúp sức khác bị đề nghị truy tố về một hoặc hai trong các tội danh buôn lậu, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đối với bị can Lâm Thị Thủy phạm tội là môi giới hối lộ, hiện đang bỏ trốn.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định truy nã, khi nào bắt được sẽ xử lý sau.
Các bị can này nằm trong tổ chức tội phạm mang tính chất xuyên quốc gia, bao gồm người trong nước, câu kết với pháp nhân nước ngoài, thành lập các công ty ma tại nước ngoài.
Sau đó chúng ký kết các hợp đồng kinh tế giả tạo với mặt hàng giá trị cao, xuất khẩu các mặt hàng có giá trị thấp hoặc lập khống nhằm tạo dựng bộ hồ sơ xuất khẩu hoàn chỉnh để hoàn thuế giá trị gia tăng.
Đáng chú ý là trong đường dây này có sự tham gia của 31 cán bộ công chức hải quan của thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh An Giang.
Còn tại tỉnh Lạng Sơn, trong khi đang làm nhiệm vụ tại quốc lộ 1A thuộc địa bàn xã Chi Lăng, huyện Chi Lăng.
Tổ công tác công an tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện và bắt giữ một đối tượng đang có hành vi tàng trữ 1,5 kg ma túy đá và ma túy tổng hợp.
Kiểm tra xe taxi chạy hướng Lạng Sơn Hà Nội, tổ công tác đã phát hiện trong hành lý của hành khách đang ngồi trên xe là anh Ngô Anh Trường.
Trú tại quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, có một túi ni lông chứa các tinh thể màu trắng trong suốt, một túi ni lông chứa chất bột màu trắng nghi là các chất ma túy.
Bước đầu anh Ngô Anh Trường khai nhận số ma túy trên có một.
Kg là ma túy đá, 0,5 kg là ma túy tổng hợp, do đối tượng vừa mua tại thành phố Lạng Sơn về Hà Nội để tiêu thụ.
Qua công tác trinh sát vào dạng sáng ngày 20 tháng 1, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Lâm Đồng đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Minh Trí.
Sinh năm 1998 ở phường 5 thành phố Đà Lạt về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật công an thu giữ gồm 10 túi ni lông có chứa tinh thể màu trắng.
Số ma túy này được ngụy trang một cách kỹ càng trong các bao bì sữa tắm trắng.
Bước đầu Trí khai nhận được một người tên Ti ở phường 4 nhờ giữ hộ số hàng này.
Từ lời khai của Trí, công an đã bắt thêm Đặng Trần Thúy Anh, còn gọi là Ti, là chủ của số ma túy đá này.
Ti thừa nhận nhờ Trí giữ hộ 10 bịch sữa tắm có ma túy đá bên trong để giao hàng cho khách khi Ti yêu cầu.
Vụ án đang được tiếp tục điều tra.
Vào rạng sáng ngày hôm nay, đoàn 1 kiểm tra liên ngành văn hóa xã hội.
Phối hợp với đội 5 phòng chống tệ nạn công an tp Hồ Chí Minh bất ngờ ập vào kiểm tra hành chính quán bar Paradise.
Đường Tân Sơn Nhì, quận Tân Phú và phát hiện nhiều sai phạm tại đây.
Thời điểm tổ công tác vào kiểm tra, hàng trăm khách vẫn đang vui chơi trong tiếng nhạc sàn và khói xì xa.
Bên trên sân khấu, hai thiếu nữ mặc bikini phản cảm nhảy múa.
Phát hiện cảnh sát, nhiều tốp thanh niên ùn ùn kéo nhau ra ngoài nhưng bị cảnh sát chặn lại để kiểm tra giấy tờ.
Đoàn kiểm tra đã lập biên bản quán bar với 15 lỗi vi phạm.
Như hoạt động quá giờ, dùng các phương thức kinh doanh có tính chất khiêu dâm.
Kinh doanh hàng hóa nhập lậu, không đảm bảo về an toàn phòng cháy.
Trước đó khuya ngày 21 tháng 1, đoàn kiểm tra cũng phối hợp với công an phường Bình Trị Đông A, quận Bình Tân.
Kiểm tra khách sạn Đông Đô đường Mã Lò và phát hiện hai nữ tiếp viên đang kích dục cho khách.
Thưa quý vị, mặc dù đã được các lực lượng chức năng và thông tin truyền thông cảnh báo rất nhiều.
Về tình trạng cháy nổ đang xảy ra liên tiếp trong thời gian gần đây.
Thì ngay tại tỉnh Lâm Đồng, vào khoảng 6 giờ 30 phút sáng nay.
Tại khách sạn Tân Thanh, số 17 Lê Đại Hành, Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã phát cháy tại tầng 4.
Thông tin được chuyển về từ phóng viên Quang Thành.
Vụ cháy xuất phát từ phòng 414 của khách sạn và nhanh chóng cháy lan sang các phòng khác.
Sau khi phát hiện vụ cháy, khách sạn đã kêu gọi khách lưu trú tại khách sạn di chuyển ra ngoài.
Và báo tin cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Nhận được tin báo, Sở Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Lâm Đồng đã huy động lực lượng và phương tiện tới ứng cứu, chữa cháy.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã giải thoát được nhiều khách lưu trú tại khách sạn ra ngoài.
Và ngăn chặn ngọn lửa lây lan.
Đến 7 giờ cùng ngày, vụ hỏa hoạn đã được dập tắt.
Rất may vụ hỏa hoạn không thiệt hại về người, hiện cơ quan chức năng đang điều tra nguyên nhân của vụ cháy.
Thưa quý vị, trong thời gian gần đây, trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên liên tiếp xảy ra nhiều vụ cháy trong các hộ gia đình.
Gây thiệt hại lớn về người và tài sản.
Nguyên nhân là do các hộ gia đình còn lơ là, mất cảnh giác trong việc sử dụng nguồn lửa, nguồn nhiệt và các thiết bị điện.
Dẫn đến hậu quả thương tâm.
Ghi nhận của nhóm phóng viên Thanh Hải, Danh Quốc.
Người dân ở tổ 19, phường Thịnh Đán, thành phố Thái Nguyên vẫn chưa hết bàng hoàng trước vụ cháy xảy ra đêm ngày 29.
Tháng 12 năm 2015, tại gia đình anh Nguyễn Công Bằng.
Ngọn lửa đã thiêu rụi số lượng lớn hàng hóa, tài sản trị giá gần 8 tỷ đồng.
Đau xót hơn là hai người trong gia đình anh Bằng không thoát ra được nên đã bị tử vong.
Nguyên nhân của vụ cháy được xác định là do chập điện. Các vụ cháy trong các cơ sở là dân cư thì nguyên nhân chủ yếu là do cái sơ suất bất cẩn trong cái sử dụng lửa. Vấn đề thứ nhất, vấn đề thứ hai là trong vấn đề thắp hương.
Chỉ tính từ tháng 12 năm 2015 đến nay đã xảy ra 19 vụ cháy, trong đó có 8 vụ cháy trong các nhà ở của dân, thiệt hại tài sản hàng chục tỷ đồng, làm 2 người chết và 5 người bị thương.
Để chủ động phòng ngừa, ngăn chặn số vụ cháy và thiệt hại do cháy nổ gây ra trong mùa hanh khô và Tết Nguyên đán Bính Thân 2016, Cảnh sát phòng cháy và chữa cháy tỉnh Thái Nguyên tăng cường công tác tuyên truyền.
Khuyến cáo, nhắc nhở người dân.
Nâng cao ý thức phòng cháy chữa cháy, đồng thời tăng cường kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy tại các địa bàn trọng điểm và khu dân cư.
Tôi khuyến cáo là đối với những hộ dân thì thường xuyên tổ chức cái kiểm tra cái đảm bảo, tự tổ chức kiểm tra cái công tác đảm bảo an toàn phòng cháy cháy tại gia đình mình là một.
Thứ hai là cũng có các phương án xử lý tình huống khi có cháy xảy ra để được thuận lợi.
Vấn đề nữa là trang bị các cái phương tiện chữa cháy ban đầu như bình chữa cháy xách tay hoặc là các cái chăn chiên chữa cháy hoặc là các cái thiết bị phục vụ cho cái việc thoát nạn khi mà có cháy xảy ra như thang dây, hoặc là đối với các cấp chính quyền địa phương là tăng cường cái công tác kiểm tra, thường xuyên nhắc nhở các hộ dân chấp hành tốt các cái quy định về phòng cháy cháy.
Trong dịp Tết Nguyên đán Bính Thân sắp đến, nhu cầu sử dụng nguồn điện, nguồn nhiệt rất lớn.
Việc buôn bán, tích trữ hàng hóa trong nhiều hộ dân tăng cao. Vì vậy, mỗi gia đình cần phải thường xuyên tự kiểm tra an toàn phòng cháy, kịp thời khắc phục sơ hở, thiếu sót, tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Công an huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra truy bắt một đối tượng trong vụ cướp tài sản xảy ra tại xã Cư Clông, huyện Crong Năng.
Trong khi chị Phạm Thị Hiền chú ở thôn Ia Pia đang nằm trên võng chờ để thu mua cà phê của người dân.
Thì có hai thanh niên chạy xe máy đến, bất ngờ giật chiếc túi xách đựng 18 triệu đồng của chị Hiền.
Chị Hiền chống cự thì bị chúng dùng dao và bình xịt hơi cay tấn công.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an huyện Krông Năng đã nhanh chóng truy bắt đối tượng gây ra vụ cướp là Lê Tuấn Anh, chú ở xã Cư Clông, huyện Krông Năng.
Lực lượng công an đã thu giữ hung khí gây án, chiếc túi xách là tang vật và tiền. Hiện công an huyện Krông Năng đang tiếp tục truy bắt đối tượng còn lại trong vụ án.
Thưa quý vị, lợi dụng thời điểm vào dịp cuối năm, nhiều dịch vụ cầm đồ trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi bất chấp pháp luật, hoạt động cầm cố tài sản không rõ nguồn gốc để thu lợi cá nhân.
Và để đảm bảo an ninh trật tự trong lĩnh vực kinh doanh có điều kiện, trước, trong và sau Tết Nguyên đán Bính Thân năm 2016, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Quảng Ngãi đã ra quân tăng cường kiểm soát, xử lý nghiêm nhiều dịch vụ cầm đồ vi phạm.
Gần 3 năm qua, dịch vụ cầm đồ Minh Nga ở xã Nghĩa Hòa, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi do anh Đoàn Thanh Bình làm chủ cơ sở đã thường xuyên lén lút cầm cố xe máy không rõ nguồn gốc và không có giấy tờ theo quy định của pháp luật.
Tại thời điểm kiểm tra vào sáng ngày 21 tháng 1, lực lượng công an đã phát hiện chủ cơ sở cầm cố 19 xe máy các loại, không rõ nguồn gốc và một số thủ tục giấy tờ cầm cố không đúng quy định của pháp luật.
Đây là cơ sở vừa kinh doanh dịch vụ cầm đồ, vừa sửa chữa xe máy, nên việc cầm cố xe không rõ nguồn gốc của cơ sở rất dễ tạo điều kiện cho tội phạm trộm cắp xe máy hoạt động.
Lén lút hoạt động cầm cố không đúng quy định pháp luật, nhưng chủ cơ sở lại đổ lỗi do chưa nắm luật. Cái này thì cũng nhờ bên công an hướng dẫn cho việc mới mới mới làm. Bây giờ là cái xe, những cái xe đó bọn mấy người quen quá ở gần đây nè. Thì lần sau.
Qua một tháng thực hiện mệnh lệnh đảm bảo an ninh trật tự Tết, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Quảng Ngãi đã tiến hành kiểm tra đột xuất hàng chục cơ sở dịch vụ cầm đồ, phát hiện xử lý nhiều trường hợp vi phạm cầm cố vàng không rõ nguồn gốc và bán đồ chơi nguy hiểm nằm trong danh mục bị cấm của luật quy định.
Thực hiện kế hoạch tấn công trấn áp tội phạm của Giám đốc Công an tỉnh.
Nhiệt độ giảm sâu thêm, rét đậm rét hại xảy ra trên diện rộng khi ngày đêm nhiệt độ chỉ dao động trong khoảng từ 6 cho tới 12 độ.
Sau đó khu vực này sẽ nằm trọn trong khối không khí lạnh khô nên mưa sẽ giảm đi xuống diện vài nơi, nhiệt độ tiếp tục duy trì ở mức rất thấp.
Khu vực miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trong 3 ngày sắp tới, không khí lạnh mạnh vòng qua biển tạo đới gió đông bắc dầu ẩm tác động, liên tục gây ra mưa rào và dông. Nền nhiệt vì vậy cũng giảm khá mạnh.
Khu vực Bắc Trung Bộ cũng có rét đậm trên diện rộng, vùng núi phía Tây trời rét hại, nhiệt độ ngày đêm dao động từ 8 cho tới 19 độ.
Các tỉnh ven biển từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, từ ngày 23 đến ngày 25, nhiều mây, có mưa rào rải rác, trời chuyển rét nhẹ đối với khu vực từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi.
Riêng khu vực hai tỉnh Ninh Thuận và Bình Thuận do nằm xa về phía nam nên không bị ảnh hưởng bởi không khí lạnh, trời phổ biến không mưa, ban ngày có nắng.
Nhiệt độ ngày đêm trên toàn khu vực phổ biến từ 18 cho tới 29 độ.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày 23 đến ngày 25, mây thay đổi, mưa xảy ra vài nơi với lượng không nhiều, trời rét nhẹ vào đêm và sáng, gió đông bắc cấp 3.
Ban ngày nắng lên với nhiệt độ cao nhất dao động trong khoảng từ 25 cho tới 28 độ.
Các tỉnh Nam Bộ vẫn tiếp tục không mưa, ngày nắng nhiều trong những ngày sắp tới. Nhiệt độ ngày đêm dao động trong khoảng từ 23 cho tới 34 độ.
Tuy nhiên, từ ngày 24, không khí lạnh khuếch tán xuống phía Nam có khả năng sẽ làm giảm nhiệt độ tại khu vực từ 1 cho tới 2 độ. Đến đây chúng tôi cũng xin được kết.